Công an quận Hoàng Mai, Hà Nội cho biết đang điều tra nguyên nhân vụ việc 4 người trong gia đình được phát hiện tử vong tại khu đô thị Times City.
Vào khoảng 15 giờ chiều nay, bộ phận lễ tân khu đô thị tiếp nhận thông tin người nhà cư dân báo không liên hệ được với người thân sống trong căn hộ ở tầng 28 Park 1 và yêu cầu được giúp đỡ.
Nghi có xảy ra sự cố, bộ phận lễ tân đã liên hệ tổ trưởng dân phố cùng công an phường mở cửa vào kiểm tra thì phát hiện cả gia đình tử vong.
thông tin bắt đầu cơ quan chức năng phát hiện chủ nhà là người đàn ông sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi chín chết trong tư thế treo cổ tại phòng khách vợ cùng hai con gồm cháu lớn sinh năm hai nghìn sáu và cháu bé khoảng năm tuổi tử vong trong phòng ngủ